Tại cuộc họp báo ngày 15 tháng 6 vừa qua.
Trước câu hỏi về việc tước bỏ quốc tịch Việt Nam của Phạm Minh Hoàng.
Người mang hai quốc tịch Pháp và Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định.
Phạm Minh Hoàng đã vi phạm pháp luật và xâm phạm an ninh quốc gia.
Việc tước quốc tịch được thực hiện theo đúng pháp luật của Việt Nam.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Một quyết định đúng luật và cần thiết của tác giả Thanh Hải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
ngày mười bảy tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Căn cứ vào điều 88, điều 91 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ luật quốc tịch Việt Nam năm hai nghìn.
Xét đề nghị tại tờ trình 191 TTCP ngày 12 tháng 5 năm 2017 của Chính phủ.
Chủ tịch nước đã ký quyết định số 832 QD ctn.
Về việc tước quốc tịch Việt Nam của Phạm Minh Hoàng.
Sinh ngày 8 tháng 8 năm 1955, hiện cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi được công bố, không chỉ Phạm Minh Hoàng coi đó là quyết định vi phạm pháp luật.
Mà một số tổ chức như.
HRW theo dõi nhân quyền.
RSF, phóng viên không biên giới.
Đã lập tức lên tiếng vu cáo nhà nước Việt Nam.
Đồng thời trang tiếng Việt của BBC, VOA, RFA, RFI.
Vội vã tạo diễn đàn để một số tổ chức cá nhân thù địch.
Hoặc thiếu thiện trí với Việt Nam.
Xuyên tạc sự thật, bênh vực Phạm Minh Hoàng.
Với các lập luận kỳ quặc như.
Phạm Minh Hoàng là cựu tù nhân lương tâm.
Nhà hoạt động vì nhân quyền.
Người yêu nước.
Năm 2000, sau khi được nhận quốc tịch Việt Nam.
Phạm Minh Hoàng từ Pháp về nước được nhận làm giảng viên hợp đồng.
Ở trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì Phạm Minh Hoàng đã nhiều lần có hành vi vi phạm pháp luật Việt Nam.
Cho nên đã bị bắt tạm giam để điều tra.
ngày hai mươi chín tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tòa phúc thẩm Tòa án nhân dân tối cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mở phiên tòa xét xử ông ta về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo điều 79 của Bộ Luật Hình sự.
Tôi tên Phạm Minh Hoàng, sinh năm 1955 tại Vũng Tàu.
Quốc tịch Pháp và Việt Nam.
Năm 1998, tôi tham gia tổ chức Việt Tân.
Tôi biết đây là một tổ chức có hoạt động.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo chỉ đạo của Việt Tân.
Từ năm 2000, tôi trở về nước và tôi đã làm những việc sau.
Tôi đã viết khoảng chừng 30 bài dưới bút danh Phan Kiến Quốc.
Trong đó có nhiều chi tiết không phản ánh đúng sự thật Việt Nam.
Gây mất lòng tin giữa nhân dân đối với Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Vào tháng 11 năm 2009, tôi đã cùng Nguyễn Thanh Hùng.
Và vợ tôi là Lê Thị Kiều Oanh.
Sang Malaysia dự các khóa tập huấn đấu tranh bất bạo động.
Do tổ chức Việt Tân tổ chức.
Từ tháng Giêng đến tháng 5 năm.
Tôi đã cùng Phạm Duy Khánh, Huỳnh Châu và Huỳnh Jolia Trang.
Tổ chức các khóa kỹ năng mềm, lôi kéo khoảng 40 thanh niên sinh viên tham dự.
Để tìm người cho tổ chức Việt Tân.
Và sau cùng tại nhà riêng của tôi.
Vào tháng 7 năm 2010, tôi đã cùng Đoàn Đắc Tuấn, Thanh Hùng và Lê Thị Kiều Anh.
Tôi thừa nhận những việc làm của tôi.
Ở trên là vi phạm pháp luật Việt Nam.
Và tôi mong mỏi được nhà nước Việt Nam khoan hồng.
Để tôi sớm được trở về với gia đình.
Do Phạm Minh Hoàng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Tỏ ra ăn năn, mong muốn được cống hiến sau khi mãn hạn tù.
Cũng vì mối quan hệ Việt Nam và Pháp.
Cho nên hội đồng xét xử quyết định giảm án từ 3 năm tù giam, 3 năm quản chế.
Còn 17 tháng tù với Phạm Minh Hoàng.
Phạm Minh Hoàng ra tù và ông ta cũng quên luôn lời hứa trước tòa.
Tiếp tục có hành vi sai trái.
Ngày 20 tháng 3 năm 2016.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đã tạm giữ Phạm Minh Hoàng.
Vì bị tố cáo mở lớp học trái pháp luật.
Lợi dụng giảng dạy kỹ năng mềm để tuyên truyền chống nhà nước.
Khi khám xét.
Trong máy tính của Phạm Minh Hoàng chứa nhiều tài liệu chứng tỏ đối tượng này.
Đang có các hoạt động chống chế độ.
Để bênh vực Phạm Minh Hoàng.
Có ý kiến cho rằng ông ta bị cáo.
Buộc là đảng viên Việt Tân.
Và đó là ý kiến chạy tội cho kẻ xấu.
Trong các tin bài liên quan việc xét xử Phạm Minh Hoàng năm hai nghìn mười.
Còn lưu giữ nội dung liên quan như.
Theo lời khai của Hoàng thì.
Dự định của tôi là sẽ thành lập những tổ chức Việt Tân trá hình.
Để lôi kéo giới trẻ rồi trong số những người ấy.
Tôi sẽ chọn những người ưu tú nhất để gửi ra nước ngoài.
Tham dự những khóa đào tạo do Việt Tân tổ chức.
Sau đó quay trở về.
Làm hạt nhân kích động người dân biểu tình.
Bạo loạn để Việt Tân nương theo cướp chính quyền.
Còn theo bản tin trên RFA ngày 20 tháng 3 năm 2015.
Sau khi Phạm Minh Hoàng bị bắt.
Đảng Việt Tân cũng chính thức xác nhận ông là thành viên của đảng này.
Và tới ngày 17 tháng 6 năm 2017 vừa qua.
Trong một văn bản công bố trên trang mạng của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Đỗ Hoàng Điểm, kẻ cầm đầu tổ chức này.
Cũng đã chính thức khẳng định.
Phạm Minh Hoàng là đảng viên Việt Tân.
Trên thế giới.
Quy định có quốc tịch và mất quốc tịch.
Là công việc nội bộ của mỗi quốc gia độc lập có chủ quyền.
Các quy định này ra đời trong hoàn cảnh lịch sử cụ thể.
Phù hợp với yêu cầu xây dựng, bảo vệ đất nước.
Theo quy định tại Điều 48 Luật Quốc tịch hiện hành của Thụy Sĩ.
Ban hành năm 1952, sửa đổi lần cuối năm 2001.
Một công dân Thụy Sĩ có hai quốc tịch.
Có thể bị tước quốc tịch Thụy Sĩ.
Nếu người này có hành vi gây phương hại.
Tới lợi ích hay uy tín của Thụy Sĩ.
Trong luận án tiến sĩ bảo vệ.
Ở trường Đại học Tổng hợp Basel.
Nhà sử học Ernst Svanbäck cho biết.
Từ năm 1940 tới năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Đã có 86 người bị tước quốc tịch Thụy Sĩ.
Vì xâm phạm an ninh quốc gia.
Hoặc có hành vi gây phương hại.
Đến uy tín của Thụy Sĩ.
Phần lớn trong số này đã phản bội Tổ quốc.
Câu kết với Đức Quốc xã.
hơn năm mươi năm sau khi thụy sĩ
Sau khi luật quốc tịch có hiệu lực.
Theo công bố chính thức thì năm 2000.
Lần đầu Quốc vụ Khanh.
Phụ trách di cư của Thụy Sĩ.
Tiến hành thủ tục tước quốc tịch với người.
Mà các phương tiện truyền thông Thụy Sĩ.
Gọi là Kristan I, sinh ra.
Và lớn lên tại Thụy Sĩ.
Sau đó thêm quốc tịch Italia.
Tháng 2 năm 2000.
Ở tuổi 19, Christian I.
Rời Thụy Sĩ sang Syri.
Và tham gia tổ chức khủng bố.
Ở Vương quốc Anh.
Khả năng tước quốc tịch vì lý do an ninh.
Đã có từ năm hai nghìn.
Nhưng từ vụ đánh bom tàu điện ngầm.
Ở London tháng 7 năm 2005.
Chính phủ Anh đã nhiều lần.
Thắt chặt quy định về quốc tịch.
Vì an toàn của xã hội.
Bộ trưởng Nội vụ Anh có thể tuyên bố.
Một quốc tịch mất giá trị.
Và từ đó đến nay, hàng chục người đã bị.
Tước quốc tịch Anh vì lý do an ninh.
Một trường hợp được nhắc đến nhiều là.
Mahdi có hai quốc tịch Somali và Anh.
được cho đến năm hai nghìn năm
Đã tham gia lực lượng khủng bố.
Mahdi được dẫn độ từ Djibouti.
Đến Mỹ và bị kết án 9 năm tù.
Trước khi ra tòa án Mỹ.
Anh ta đã bị tước quốc tịch Anh.
Và do đó, chính phủ Anh không còn.
Phải can thiệp vì lợi ích của anh ta.
Trong vụ án.
Về việc quyết định tước quốc tịch.
Australia hiện dựa vào.
Cách giải quyết của Vương quốc Anh.
Những năm gần đây, hai quốc gia đều đã.
Thông qua các đạo luật có khả năng.
Tước quốc tịch.
Quy định mất quốc tịch của Cộng hòa.
Liên bang Đức cũng là một minh chứng.
Cho thấy quy định mất quốc tịch ra đời.
Trong hoàn cảnh lịch sử đặc biệt như thế nào.
Một lý do để công dân Đức mất quốc tịch.
Là tham gia quân đội nước ngoài.
Mà không được phép của nhà nước Đức.
Trước thực tế những năm qua.
Nhiều công dân Đức lợi dụng.
Việc mang thêm quốc tịch một quốc gia khác.
Đến các vùng chiến sự để.
Tham gia các tổ chức khủng bố khi trở.
Về Đức, họ trở thành mối nguy hiểm cho xã hội.
Nhiều chính trị gia.
Nhà nghiên cứu đã chỉ ra yêu cầu cấp bách.
Phải có một luật mới với thủ tục.
Tước quốc tịch đơn giản hơn.
Một người gốc Thổ Nhĩ Kỳ sinh ra ở Đức.
Có tên là A-Select.
Trước khi nhập quốc tịch Đức năm 2000.
Đã xin thôi quốc tịch gốc.
Vì hỗ trợ khủng bố.
Anh ta bị tuyên án tù.
Đơn kiện chống lại việc tước quốc tịch Đức.
Bị tòa án hành chính bác bỏ.
Và cuối cùng Acelec rơi vào tình trạng.
Không có quốc tịch.
Về trường hợp này.
Trang mạng của đài truyền hình NTV.
Người hỗ trợ khủng bố thành người không quốc tịch.
Tước quốc tịch của A. Select.
Là đúng luật.
Trong đó phân tích khá rõ ràng về lý do.
Đã đưa Acelect.
Tới tình trạng không quốc tịch.
Sau nhiều vụ tiến công.
Của các phần tử khủng bố.
Chính phủ Pháp đã đưa ra một đề nghị.
Thay đổi hiến pháp về việc này.
Nhưng đến nay vẫn chưa có một thỏa thuận.
Giữa Quốc hội và Chính phủ.
Một phán quyết mới đây của Tòa án châu Âu.
Về quyền con người đã gây chú ý lớn.
Ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Đơn kiện của một người gốc Sudan.
Bị tước quốc tịch Anh vì bị nghi ngờ khủng bố.
Đã bị bác bỏ.
Theo tòa án.
Biện pháp đó không tùy tiện và tương xứng.
Vì nguy cơ khủng bố.
Ngoài ra, nguyên đơn có quyền.
Xin cấp hộ chiếu Sudan.
Để không thành người không quốc tịch.
Liên quan tới việc tước và không tước quốc tịch.
Cách đây không lâu.
Một đại diện của Bộ Nội vụ Vương quốc Anh.
Có một phát biểu mà các phương tiện truyền thông.
Trích dẫn nhiều lần, đó là nhận định.
Quốc tịch là một đặc quyền.
Chứ không phải một quyền.
Đáng tiếc là ông Phạm Minh Hoàng.
Lại không nhận ra việc.
Được nhập quốc tịch Việt Nam là thể hiện thái độ.
Rất thiện trí, độ lượng của nhà nước Việt Nam.
Đối với ông ta.
Mà còn lợi dụng điều này để tiến hành các hoạt động.
Làm phương hại cho Việt Nam.
Phải chăng ông ta quên rằng?
Nhà nước Việt Nam là nhà nước pháp quyền.
Không thể làm ngơ hoặc dung túng cho những hành động.
Lời nói đi ngược lợi ích.
Danh dự của dân tộc.
Người gốc Việt từ nước ngoài trở về.
Tham gia xây dựng phát triển đất nước.
Với động cơ trong sáng, lành mạnh.
Luôn được nhà nước Việt Nam khuyến khích hoan nghênh.
Tạo điều kiện được cống hiến.
Nhưng lợi dụng việc này.
Để làm hại đất nước thì.
Không thể chấp nhận.
Quyết định tước quốc tịch Việt Nam với Phạm Minh Hoàng.
Là hợp lý hợp tình, được dư luận.
Rộng rãi ủng hộ.
Hợp lý vì quyết định của Chủ tịch nước.
Được cân nhắc kỹ lưỡng dựa trên điều 80.
Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Về nhiệm vụ, quyền hạn.
Chủ tịch nước mà một điểm.
Trong khoản 4 ghi rõ.
Chủ tịch nước có quyền.
Quyết định cho nhập quốc tịch.
Thôi quốc tịch, trở lại quốc tịch.
Hoặc tước quốc tịch Việt Nam.
Đồng thời dựa trên điều.
91 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Về việc Chủ tịch nước.
Ban hành lệnh, quyết định.
Để thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Quyết định dựa trên quy định cụ thể.
Của luật pháp đã ban hành tại điều ba mươi.
Luật Quốc tịch Việt Nam năm hai nghìn.
Căn cứ tước quốc tịch Việt Nam.
Trong đó ghi rõ.
Công dân Việt Nam.
Cư trú ở nước ngoài có thể bị.
Tước quốc tịch Việt Nam nếu có hành vi.
Gây phương hại nghiêm trọng đến nền.
Độc lập dân tộc đến sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam hoặc đến.
Uy tín của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Người đã nhập quốc tịch Việt Nam.
Theo quy định tại điều 19 của luật này.
Dù cư trú ở trong hoặc.
Ngoài lãnh thổ Việt Nam cũng có thể.
Bị tước quốc tịch Việt Nam nếu có.
Hành vi quy định tại khoản 1 điều này.
Quyết định tước quốc tịch Việt Nam với Phạm Minh Hoàng.
Là hợp tình, vì dù ông ta.
Từng chịu án tù với tội danh.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Dù ông ta là thành viên tổ chức khủng bố Việt Tân.
Nhưng nhà nước Việt Nam.
Vẫn rất khoan dung độ lượng, cho phép.
Ông ta được giữ quốc tịch Việt Nam.
Song việc gì cũng có giới hạn.
Và tước quốc tịch là rất cần thiết.
Nếu tiếp tục vi phạm pháp luật.
Thì việc Phạm Minh Hoàng phải có mặt tại phiên tòa.
Là một khả năng hoàn toàn.
Có thể xảy ra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Một quyết định đúng luật và cần thiết.
Của tác giả Thanh Hải, bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Trong các chương trình sau.